Điểm đáng lưu ý là có không ít người nước ngoài đang chuyển hướng định cư lâu dài tại Việt Nam thay cho ý định chỉ đến làm việc và khám phá văn hóa một vài năm như ban đầu.
Số lượng lao động người nước ngoài làm việc tại Việt Nam liên tục tăng, đòi hỏi cần phải hoàn thiện chính sách pháp luật, bảo đảm quyền của người lao động di cư, đặc biệt là quyền đối xử bình đẳng về an sinh xã hội.
Các quy định pháp luật về lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam phải bảo đảm được những yêu cầu, tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp, tổ chức trong tuyển và sử dụng lao động nước ngoài.
Nhu cầu sử dụng đối tượng này là một tất yếu, vì vậy các quy định về việc sử dụng lao động nước ngoài không được là rào cản.
Tạo thuận lợi cho người lao động nước ngoài, bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp và khuyến khích những điều kiện có lợi hơn cho họ, nhưng cũng không ảnh hưởng đến an ninh việc làm trong nước.
Các biện pháp xử lý vi phạm cần mềm dẻo, linh hoạt nhưng vẫn phải bảo đảm tính răn đe phòng ngừa.
Tạo thuận lợi cho các cơ quan nhà nước trong việc quản lý lao động nước ngoài, cần bổ sung trách nhiệm và cụ thể hóa nhiệm vụ của những cơ quan chức năng, đồng thời có sự phối hợp hiệu quả giữa các cơ quan này, kiểm soát chặt chẽ các vi phạm, phù hợp với pháp luật các nước, thông lệ quốc tế và đặc biệt với những cam kết của Việt Nam tại các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Trong tiến trình hội nhập, Việt Nam phải có những thay đổi trong quy định pháp luật để không trái với cam kết đã ký.
Trong thời gian qua, đặc biệt là từ khi luật xuất nhập cảnh ra đời năm 2015 thì chúng tôi đã có thực hiện nhiều những cái biện pháp công tác nhằm giảm thiểu, rút gọn các thủ tục hành chính, đảm bảo tạo điều kiện thuận lợi cho người nước ngoài nhập cảnh hoạt động trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong công tác giải quyết các thủ tục hành chính thì đơn vị của tôi thực hiện 10 thủ tục, trong đó thường xuyên giải quyết các thủ tục sau.

Trong thành phần hồ sơ đề nghị cấp giấy phép lao động, người nước ngoài phải nộp phiếu lý lịch tư pháp do Sở Tư pháp cấp.
Phiếu lý lịch tư pháp là cơ sở để giải quyết việc cấp giấy phép lao động.
Để thực hiện các thủ tục hành chính nêu trên, người lao động nước ngoài phải mất thời gian đi lại từ 2 đến 4 lần và cần tối thiểu 20 ngày làm việc để giải quyết lần lượt hai thủ tục hành chính nêu trên.
Trong đó, thời gian cấp phiếu lý lịch tư pháp là 15 ngày, thời gian cấp giấy phép lao động là 5 ngày, sau khi người nước ngoài thực hiện xong việc cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Để rút ngắn thời gian và công đi lại, ngoài việc cải cách về thủ tục, việc phối hợp liên ngành tư pháp, lao động thương binh và xã hội, Công an thành phố Hà Nội đã được chú trọng triển khai.
Ngày 28 tháng 5 năm 2018, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định 2595 về quy chế phối hợp liên thông giải quyết thủ tục hành chính về cấp phép lao động cho lao động người nước ngoài làm việc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giữa ba sở ngành gồm Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tư pháp và Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp rất nhịp nhàng với nhau để giải quyết thủ tục hành chính này.
Mô hình liên thông được áp dụng trong trường hợp nộp hồ sơ trực tiếp tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội, nộp hồ sơ trực tuyến tại Cổng Dịch vụ Công quản lý người lao động nước ngoài tại Việt Nam, http://gvc.vieclamvietnam.gov.vn.
Cổng dịch vụ đăng ký cấp phiếu lý lịch tư pháp trực tuyến https://lltptrictuyen.moi.gov.vn.
Người nộp hồ sơ có thể là người sử dụng lao động nước ngoài hoặc các tổ chức cá nhân được ủy quyền thực hiện thủ tục cấp giấy phép lao động với thủ tục tối giản.
Các giấy tờ trùng nhau giữa hai thủ tục cấp phiếu lý lịch tư pháp và cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài đều được lược bớt.
Doanh nghiệp cung ứng dịch vụ bưu chính tham gia vào việc chuyển hồ sơ hành chính giữa Sở Tư pháp, Sở Lao động, Thương binh và Xã hội, Công an thành phố có trách nhiệm thu cấp dịch vụ bưu chính đúng giá quy định của nhà nước.

Việc giải quyết liên thông giữa các cơ quan sẽ giúp người nước ngoài không chỉ giảm tải về thời gian mà còn giảm chi phí thực hiện các dịch vụ hành chính, kể cả dịch vụ công trực tuyến.
Thay vì phải bỏ ra mức phí 110.000 đồng cho cả hai thủ tục hành chính, thì nay người nước ngoài chỉ mất 85.000 đồng và không phải đến cơ quan hành chính để giao dịch.
Thực tiễn cấp phiếu lý lịch tư pháp cho người nước ngoài cư trú trên địa bàn thành phố cho thấy hầu hết các trường hợp đều không có án tích, đủ điều kiện để được cấp giấy phép lao động.
Mặt khác, hiện nay, thành phố đã và đang tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, trong đó chữ ký số của các sở, ngành đã được áp dụng.
Hai thủ tục hành chính nêu trên đều đã vận hành ở dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Việc liên thông thực hiện hai thủ tục là khả thi, đủ căn cứ pháp lý và cơ sở thực tiễn để tổ chức thực hiện, phù hợp với quy định của quyết định số 07 2016 QĐ UBNDTP.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhau hơn nữa.
Bởi vì hiện nay thì thực hiện.
Cái quy chế này chúng tôi cũng mới thực hiện.
Thế và trong quá trình thực hiện sẽ có những cái rút kinh nghiệm và có những cái để có thể thực hiện tốt hơn để làm sao mà giảm thiểu cái thủ tục cũng như là cái thời gian đối với các cơ quan doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đến làm thủ tục cấp cái phiếu lý lịch tư pháp cũng như là cấp phép lao động cho người lao động nước ngoài làm việc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Không mất quá nhiều thời gian, thủ tục đơn giản và thuận tiện hơn nhiều so với trước đây.
Đó là kết quả đáng ghi nhận từ sự phối.
Hợp giữa ba sở ngành gồm Sở Lao động Thương binh Xã hội, Sở Tư pháp và Công an thành phố Hà Nội.
Hiện Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia và 62 sở tư pháp đang sử dụng phân hệ đăng ký cấp phiếu trực tuyến.
Trong đó có 57 đơn vị đã tích hợp đăng ký trực tuyến với dịch vụ nhận hồ sơ, trả kết quả cấp phiếu thông qua dịch vụ bưu chính.
Đây là điều kiện cần và đủ để các địa phương có thể tích hợp hai thủ tục hành chính nêu trên, nhất là ở các địa phương có số lượng lao động nước ngoài lớn như thủ đô Hà Nội.
Hình ảnh vừa rồi đã thay cho lời kết của chương trình Cải cách hành chính tuần này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.